Bồi thường của nhà nước đang được Quốc hội kỳ này đóng góp ý kiến trước khi xem xét thông qua. Tuy nhiên, dường như câu chuyện người đi tù vẫn làm đơn vẫn phải thu thập đầy đủ chứng cứ chứng minh các yêu cầu bồi thường trong thời gian bị tạm giam hay là tù giam.
Theo ông thì quy định như vậy có áp đặt không khi mà người sai là đại diện của cơ quan nhà nước, còn người mà bị hại lại là người dân?
Nếu mà chúng ta đọc mỗi một cái quy định là người bị thiệt hại phải chứng minh thiệt hại thực tế xảy ra.
Thì chúng ta có cảm giác là đẩy cái khó khăn cho người bị oan sai, và ở đây là người dân.
Còn dành lợi thế về cho cơ quan nhà nước.
Nhưng mà thực chất ấy, thì cái luật mới này, cái dự luật mới này nó có một cái bước chuyển rất là lớn.
Từ chỗ tức là cái quy trình ngày xưa là nó mang tính hành chính, áp đặt.
Thì bây giờ đây là bồi thường thiệt hại là vấn đề dân sự.
Do đó nó phải thể hiện rõ cái nguyên tắc của dân sự.
Mà một trong những nguyên tắc lớn của dân sự là bên bị thiệt hại phải chứng minh cái thiệt hại mình đặt ra.
Và nếu chúng ta chỉ đọc như vậy.
Thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục có những cái băn khoăn về cái sự khó khăn của người bị oan sai.
Nhưng nếu chúng ta đọc toàn bộ cái nội dung của luật thì chúng ta sẽ giải tỏa được cái băn khoăn này. Ở chỗ.
Tức là bây giờ thiệt hại thì được xác định là thiệt hại gì thì được bồi thường.
Và ở đấy cũng có nhiều quy định định lượng cái số thiệt hại đó.
Thì do đó mà cái việc chứng minh theo quy định của pháp luật nó rất đơn giản, nó rất đơn giản.
Có chăng là có một số thiệt hại mà các nhà làm luật chưa dự liệu hết được.
Thì trong trường hợp đấy anh phải chứng minh về cái thiệt hại thực tế.
Tôi lấy ví dụ như là có thể khi bị tạm giam hay là khi bị tù thì người nhà thăm nom đi lại tốn kém.
Thì những cái tốn kém ấy luật không thể dự liệu được và không thể quy định chung được, mà phải trên từng cái vụ việc cụ thể xảy ra.
Thì trong trường hợp đấy, người ta phải, cái người mà đòi bồi thường đó phải chứng minh là mình đi thăm bao nhiêu lần, đi phương tiện gì, ăn ở làm sao.
Tất cả những cái chuyện như vậy.
Là phải chứng minh.
Chứ nếu không chứng minh thì nhà nước cũng rất khó có căn cứ pháp luật.
Còn tất cả các loại bồi thường khác thì luật đã quy định và đã có cái định lượng.
Thì theo đấy mà chứng minh thì cũng rất là đơn giản.
Hiện tại, dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước đang được đại biểu Quốc hội khóa 14 cho ý kiến.
Tuy nhiên, vẫn còn có rất nhiều quan điểm không đồng thuận.
Nhà nước, những cái cơ quan nhà nước mà gọi là những cái cơ quan đã gây thiệt.

những cái cơ quan nhà nước mà gọi là những cái cơ quan đã gây thiệt hại
Là chúng ta là quy định những cái này nó thể hiện một sự an toàn cho các cơ quan này.
Và những cơ quan này là nắm đằng chuôi còn đẩy cái khó, đẩy cái lưỡi giao cho cái người bị thiệt hại.
Thủ tục trình tự trong quy định của luật năm 2009 chưa đảm bảo.
Và chúng ta cũng nêu một lý do là cũng có thể rằng ngân sách nhà nước của chúng ta không đảm bảo.
Tất nhiên đấy là lý do ban đầu thôi.
Nhưng về mặt cái nêu thế là không sòng phẳng.
Đã khẳng định cái người đó là bị oan sai rồi.
Thì người ta không phải đi lục những cái giấy tờ đó.
Không hành người dân như vậy được.
Đã xác định, đã tuyên bố rằng là những cái cá nhân đó là bị oan sai.
Thì phải đền bù ngay theo cái tính toán cái giá trị mà để đền bù ngay.
Chứ không, tôi nghĩ là không có cần.
Để lục lại để chứng minh cái điều đó.
Chúng ta phải tìm nguyên nhân tại sao nó chậm.
Tại sao dân hay kiện?
Tại sao dân nó không thống nhất với cái ông?
Hắn phải đâm đơn ra tòa.
Bực quá hết đường nó ra tòa.
Lý do tại sao?
Cái đó chúng ta phải tìm hiểu cái nguyên nhân đấy chứ.
Thưa ông, nhìn trên thực tế thì ở vụ ông Huỳnh Văn Nén thì ta thấy là với hai án oan thì ông được bồi thường với mức tiền là trên 2 tỷ đồng.
Và Bộ Tư pháp thì có giải thích là với cái khung quy định của nhà nước thì chỉ bồi thường như thế thôi.
Ông nói gì về con số này ạ?
Cái đã bồi thường tức là thiệt hại, bồi thường là bồi thường thiệt hại thực tế xảy ra.
Chứ không phải vì nó oan sai lớn mà bồi thường lớn.
Đấy, ta nên nhớ.
Mang thai lớn chắc là cái bồi thường về tinh thần thì chắc sẽ rất lớn.
Nhưng bồi thường là bồi thường thiệt hại thực tế xảy ra.
Thì ở đây thiệt hại thực tế như thế nào thì theo luật quy định là bồi thường như thế.
Chứ không thể nói nhiều nói ít ở đây.
Còn vấn đề ở đây nó ít so với hai lần ông bị oan sai như vậy.
Tôi nghĩ là cái bồi thường thiệt hại về tinh thần.
Và trong cái quy định của luật 2009 ban hành và có hiệu lực từ 2010 ấy.
Là bồi thường thiệt hại về tinh thần được quy định rất là chung chung và rất khó xác định.
Thì lần này là chúng ta thấy bên cạnh phải bồi thường thiệt hại về mặt vật chất.
Thì rất nhấn mạnh là phải bồi thường về thiệt hại về tinh thần.
Do đó số lượng ngày bị tạm giữ.
Hay số lượng ngày bị tạm giam.
Số lượng ngày dự án sẽ được nhân lên tương ứng với một số tiền rất là lớn.
Và với điều kiện như vậy, tôi tin là với cái luật mới là nó sẽ nâng được cái mức bồi thường lên.
Nó tương xứng với cái oan sai người ta đã chịu đựng.
Ở ngoài xã hội thì cũng có rất nhiều ý kiến và cả của những vị đại biểu Quốc hội đang họp bây giờ.
Cũng có ý kiến cho rằng là không được dùng tiền thuế của dân để bồi thường.
Thì ông có ý kiến gì về quan điểm này không ạ?
Xin thưa đồng chí là nguyên tắc lớn của nhà nước pháp quyền ấy, là công chức hay là cán bộ.
Trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại cho dân thì nhà nước phải bồi thường.
Đây là một trong những nguyên tắc là đề cao trách nhiệm nhà nước trước dân.
Thì do đó đây là mối quan hệ giữa nhà nước và dân.
Thì nhà nước thì theo luật ngân sách của nhà nước là từ thuế.
Nguồn thuế là chủ yếu.
Thì do đó mà nhà nước mà để cho cán bộ mình làm sai nhiều, bồi thường nhiều.
Thì cái uy tín của nhà nước sẽ thấp đi trước dân.
Và như ở các nước thì sau này nhà nước phải hoặc là xin lỗi dân.
Hoặc là nhà nước phải được thay đổi để bảo đảm nó một cái nhà nước có năng lực hơn.
Để làm thế nào mà giảm cái gọi là cái việc oan sai do cán bộ công chức của mình làm ra.
Mà nhà nước phải chịu trách nhiệm.
Chứ không còn có cách nào khác.
Và còn cái trong đó ta đã có cái quy định, tức là sau khi nhà nước bồi thường.
Thì có thể là có cái cơ chế là bồi hoàn lại.
Người mà có hành vi trái pháp luật gây ra oan sai mà nhà nước phải chịu trách nhiệm, phải bồi hoàn lại.
Thì lần này cũng làm chặt hơn để bù đắp bớt những cái.
Tổn thất của nhà nước ra.
Thì tôi cho đấy là một cái hướng để xử lý.
Thưa ông, rõ ràng bồi thường nhà nước sẽ do nhà nước chi trả.
Và người làm sai là phải có trách nhiệm hoàn trả.
Nhưng câu chuyện này dường như là hơi mờ nhạt.
Có lẽ là câu chuyện về tiền ngân sách trong vấn đề này còn chưa rõ ràng.
Và tính thực thi hơi yếu và chưa có khả năng răn đe trên thực tế.
Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Theo luật cũ thì cũng có đặt vấn đề là hoàn trả.
Nhưng mà mức một là quy định còn chung chung.
Do đó cái cơ chế thực thi là chưa bảo đảm.
Và chính vì vậy mà trên thực tế cái bồi hoàn lại được thực hiện rất là ít.
Do đó gây tổn thất cho ngân sách.
Và đây là tiền thuế của dân.
Tôi rất đồng tình với cái quan điểm đó.
Do đó lần này là cơ quan dự thảo pháp luật đã nhận thức được cái bất cập đó.
Và đã đưa ra một cái quy định tương đối cụ thể về vấn đề bồi hoàn. Vấn đề bồi hoàn.
Trước đây cũng chỉ nói chung.
Nguyên tắc thôi.
Bồi hoàn cái thiệt hại mà do nhà nước phải đứng ra chịu trách nhiệm bồi thường cho dân.
Và theo nguyên tắc là phụ thuộc vào lỗi này.
Phụ thuộc vào mức độ bồi thường này.
Rồi mục độ khả năng kinh tế của người có hành vi trái pháp luật gây ra oan sai.
Còn lần này thì về nguyên tắc cũng vẫn là như vậy.
Nhưng mà quy định rõ hơn.
Lỗi thì có lỗi vô ý và lỗi cố ý.
Và trong lỗi cố ý cũng quy định rõ là cố ý mức độ nào.
Ví dụ như là cố ý mà đến mức.
Mà phải xử lý hình sự.
Thì anh phải bồi thường tương đối cao.
Tương đối cao.
Còn cố ý mà chưa đến mức hình sự.
Thì mức nó thấp hơn.
Thì tôi cho là cứ chia ra như vậy.
Và quy định rõ ràng hơn về mặt thủ tục.
Thì tạo cơ sở pháp lý để người ta thực thi cái này cho tốt hơn.
Thưa ông, trên thực tế thì tôi thấy là về pháp luật thì chúng ta có quy định hết sức là chặt chẽ.
Thế nhưng mà vấn đề mà chúng ta gặp phải đó chính là vấn đề thực thi pháp luật.
Và những cái nguyên nhân dẫn đến những cái vụ việc oan sai hay là những tiêu cực chính là từ cái giai đoạn này.
Ở cái giai đoạn thực thi này.
Và ông có nghĩ như vậy không ạ?
Tôi nghĩ là quy định của pháp luật thì còn chưa đầy đủ.
Hoặc là thiếu minh bạch.
Từ đó nó dẫn đến cái tình trạng tùy tiện là cũng là một phần thôi.
Nhưng mà quan trọng nhất là cái ý thức chấp hành pháp luật.
Cái trách nhiệm áp dụng pháp luật một cách công bằng và nghiêm túc.
Thì phải nói là ta còn có vấn đề lớn.
Thưa ông, còn một vấn đề nữa đó chính là cái việc tính phát hiện ra những cái cán bộ mà trong quá trình thực thi đã xảy ra những vụ tiêu cực.
Có thể là tiêu cực do tham nhũng, do suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức, lối sống.
Thì người ta nhận hối lộ dẫn đến những cái vụ oan sai như thế này.
Và trên thực tế thì còn rất nhiều vụ khác mà chưa được phát hiện ra thì mức độ oan sai còn đến đâu.
Đây cũng chính là một trong những vấn đề mà chúng tôi là người dân cũng rất là quan tâm.
Theo ông thì có phải chăng là cái tính phát hiện của chúng ta vẫn còn yếu kém?
Muốn mà xử lý nghiêm thì trước hết phải có cơ chế phát hiện.
Mà phát hiện thì phải nhiều cơ chế.
Thứ nhất là chúng ta vừa rồi hiến pháp mới có một cái quy định về kiểm soát quyền lực.
Thì do đó phải xây dựng một cái cơ chế kiểm soát quyền lực thật là chặt chẽ.
Để rồi vừa bảo đảm người ta làm đúng.
Mà trong trường hợp không làm đúng thì phát hiện sai.
Đây là cái thứ nhất nhé.
Và cái thứ hai nữa, chúng ta cũng phải trao quyền cho dân nhiều hơn.
Trong vấn đề giám sát.
Giám sát thực hiện.
Trách nhiệm bồi thường của nhà nước là vấn đề đang nhận được sự quan tâm của các cơ quan có liên quan.
Đặc biệt là Ủy ban Cải cách Tư pháp Trung ương.
Điều mà các cơ quan và người dân mong muốn đó là làm sao chúng ta có được những quy định về bồi thường thật phù hợp và khả thi.